Vào khoảng 18 h ngày 26 tháng 12, ngọn lửa đã bất ngờ bốc lên từ khu vực công ty nhựa Kim Ngọc Long.
Có địa chỉ ở khu công nghiệp Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cần Thơ đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường dập lửa.
Đến 23 giờ cùng ngày, lực lượng chữa cháy đã cơ bản khống chế đám cháy và tiếp tục phun xịt nước để dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Hiện đám cháy chưa có thương vong xảy ra, vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.